Công an tỉnh Đắk Lắc vừa có văn bản yêu cầu các ngân hàng tổ chức tín dụng sao kê các giao dịch liên quan đến ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc CDC Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ án có dấu hiệu hình sự tại đơn vị này.
Theo đó, cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng, các tổ chức tín dụng tạm dừng ngay việc giao dịch rút tiền.
Chuyển tiền phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí.
Cơ quan điều tra cũng yêu cầu cung cấp thực hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí phát sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay.
Để cơ quan điều tra có cơ sở lệnh phong tỏa đối với tài khoản của giám đốc CDC Đắk Lắk.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã mời ông Trí và một số cán bộ liên quan để xác minh việc CDC Đắk Lắk đã mua gần 20.000 kit test.
Xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Mỗi kit test trị giá khoảng 367.000 đồng, tổng tiền khoảng 7 tỷ đồng.
Để chạy máy xét nghiệm RT-PCR.
Ngoài ra, CDC Đắk Lắk còn mua một số kit test xét nghiệm của công ty Việt Á nhưng chưa thanh toán.